Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận huyện Cam Lộ đạt chuẩn nông thôn mới và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Đây là địa phương đầu tiên của tỉnh Quảng Trị đạt được các tiêu chí để trở thành huyện nông thôn mới. Năm
Năm 2015, Cam An là xã đầu tiên của huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Đến cuối năm 2018, 100% xã đã về đích nông thôn mới.
Ngày 16 tháng 4 vừa qua, huyện Cam Lộ được Thủ tướng Chính phủ quyết định công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Hiện thu nhập bình quân đầu người ước đạt khoảng 48 đến 50 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống dưới 3%, hệ thống cơ sở hạ tầng được đầu tư đồng bộ.
Hệ thống đường được bê tông hóa, hệ thống thủy lợi bảo đảm tưới tiêu.